Cục Hàng hải Việt Nam vừa có văn bản gửi các đơn vị trực thuộc và doanh nghiệp dịch vụ hàng hải.
Yêu cầu tăng cường kiểm tra an toàn container vận chuyển qua cảng biển.
Cụ thể, Cục Hàng hải Việt Nam đề nghị các doanh nghiệp vận tải container bằng đường biển.
Phối hợp chặt chẽ với doanh nghiệp cảng biển, chủ hàng thực hiện kiểm tra chứng nhận.
Và tình trạng an toàn container.
Các cảng vụ hàng hải phối hợp với cơ quan quản lý nhà nước chuyên ngành.
Yêu cầu doanh nghiệp kê khai trọng lượng container và xếp hàng theo sơ đồ hàng hóa trên tàu.
Để kiểm soát tải trọng, bảo đảm an toàn trong quá trình xếp dỡ container tại cảng biển.
và khi tàu hành trình trên biển.
Cục Hàng hải Việt Nam yêu cầu doanh nghiệp cảng biển phải tiếp tục thực hiện.
Nghiêm túc cam kết về kiểm soát tải trọng, tiếp tục chủ động triển khai chỉ thị số 35.
Của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác kiểm soát tải trọng phương tiện giao thông.